Mỗi dịp lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9, những gia đình làm cờ Tổ quốc tại làng Tử Vân.
Xã Lê Lợi, huyện Thường Tín lại bận rộn hơn.
Công việc này đối với những người thợ ở đây không chỉ thiêng liêng đáng tự hào.
Mà nó còn mang đến cho ngôi làng cuộc sống ngày một ấm no hơn.
Nghề may cờ Tổ quốc ở làng Tử Vân bắt đầu từ những ngày cách mạng tháng 8 năm một nghìn chín.
Một số người thợ đã may mắn được trực tiếp tham gia sản xuất tại tổ cờ đỏ trên phố Hàng Bông.
Và được giao nhiệm vụ may cờ Tổ quốc phục vụ cách mạng.
Tôi nghĩ là cái hạnh phúc mà không có gì hạnh phúc bằng cái lá cờ người làm ra.
Để đánh dấu mốc son lịch sử của đất nước ngày 2 tháng 9.
Mỗi khi đi vào một cái nơi hoặc là khu vực mà trưng bày treo những lá cờ Tổ quốc.
Thì người ta cảm thấy rất là hạnh phúc khi mà đã sản xuất ra một cái sản phẩm.
Nó rất mang tính chất đặc trưng của đất nước, cho nên là người lao động là người ta rất là hạnh phúc.
Khi làm được sản phẩm đó.
Cho đến nay, người dân làng Tử Vân vẫn luôn tự hào bởi thế hệ cha ông họ là những người đã may.
Những lá cờ đỏ sao vàng đầu tiên ở Hà Nội.
Đặc biệt, những lá cờ đỏ sao vàng ở quảng trường Ba Đình vào ngày 2 tháng 9 năm 1945.
Nơi Bác Hồ đọc bản tuyên ngôn độc lập, khai sinh nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Hiện nay, ở làng Tử Vân không còn nhiều hộ duy trì nghề may cờ tổ quốc.
Song việc giữ gìn và phát triển làng nghề.
Không chỉ mang lại thu nhập ổn định cho các hộ mà còn thể hiện lòng yêu nước, niềm tự hào dân tộc của người dân Tử Vân.
Sản phẩm của mình làm ra nó phải có những cái chất lượng để phục vụ cho những cái dịp lễ Tết của Quốc khánh.
Như Quốc khánh sắp tới đây là những cái ngày mà cả nước đều có những cái sự vui mừng.
Và chúng tôi là cái người mà sản xuất trực tiếp là những cái lá cờ thì mình phải làm cho nó.

Qua bao thăng trầm lịch sử, những người thợ thủ công tại đây luôn tự hào về sản phẩm do chính tay họ làm ra.
để phục vụ trong những dịp lễ kỷ niệm trọng đại của dân tộc